Và liên quan đến vụ hỏa hoạn đặc biệt nghiêm trọng này, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng đối với Nghiêm Quang Minh, sinh năm 1979, hiện trú tại Yên Hòa, Cầu Giấy, Hà Nội, là chủ của chung cư nơi xảy ra vụ cháy, về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Các quyết định và lệnh bắt bị can đã được Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố phê chuẩn. Hiện Giám đốc Công an thành phố đang chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội tiếp tục khẩn trương điều tra xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật và tích cực phối hợp với các sở ngành thành phố Hà Nội và Ủy ban nhân dân quận Thanh Xuân tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ cho.